Từ năm 2014 đến nay, tỉnh Hà Nam đã tiếp nhận, quản lý và giáo dục giúp đỡ trên 3.000 người chấp hành xong án phạt tù.
Trên 2.000 người chấp hành án hình sự tại cộng đồng, 1.200 người bị áp dụng biện pháp giáo dục tại xã, phường, thị trấn.
Và đa số những người lầm lỗi là nam giới, đang trong độ tuổi lao động, có hoàn cảnh khó khăn về kinh tế.
Có trình độ nhận thức về pháp luật còn hạn chế.
Xác định rõ vai trò trách nhiệm, yêu cầu cũng như những khó khăn trong công tác quản lý giáo dục giúp đỡ người lầm lỗi.
Ở địa bàn dân cư, tỉnh Hà Nam đã tập trung lãnh đạo chỉ đạo và triển khai thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp.
Cụ thể, sáng tạo nhằm huy động sức mạnh và sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, gia đình và xã hội.
Công an huyện là cơ quan nòng cốt của ban chỉ đạo, tham mưu cho huyện ủy, ban nhân huyện, ban chỉ đạo xây dựng kế hoạch.
Tham mưu cái công tác phối hợp giữa lực lượng công an huyện với các cái tổ chức chính trị, với cái cộng đồng dân cư, với gia đình.
Và cũng tham mưu cho ban chỉ đạo.
Thực hiện tốt công tác kiểm tra để ngăn chặn, phát hiện những cái nguy cơ tiềm ẩn nếu có những cái biểu hiện tái phạm.
Thì báo cáo ban chỉ đạo, báo cáo với huyện để xử lý kịp thời.
Trong ban chỉ đạo thì cũng phân công rất rõ cho cơ quan phòng Lao động Thương binh Xã hội, ngân hàng Chính sách Xã hội.
Giúp đỡ, tạo điều kiện về vay vốn, giải quyết việc làm để cho những người tái hòa nhập cộng đồng.
Người ta có thể phát triển ổn định kinh tế.
Đảng ủy, Ủy ban nhân dân phường đã xây dựng triển khai mô hình quản lý giáo dục tại người vi phạm pháp luật tại cộng đồng dân cư, góp phần phòng chống tội phạm.
Đây là một cái mô hình rất là nhân văn và được lan tỏa tới các ban ngành đoàn thể của phường, cấp ủy, tổ trưởng tổ dân phố và các cơ quan doanh nghiệp đóng trên địa bàn.
Thông qua việc triển khai thực hiện quyết liệt đồng bộ các nhóm giải pháp, công tác quản lý giáo dục giúp đỡ người lầm lỗi trên địa bàn tỉnh Hà Nam.
Đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Toàn tỉnh có trên 2.000 trường hợp lầm lỗi tiến bộ rõ rệt, bền vững, trong đó có trên 500 trường hợp tiến bộ tiêu biểu.
Sau khi trở về địa phương thì tôi cũng có một chút mặc cảm về tự ti, về sợ là anh em bạn bè xa lánh, mọi người thì coi thường mình.
Được sự giúp đỡ của chính quyền địa phương thì tôi cũng đã dần lấy lại được sự bình tĩnh và hòa đồng với xã hội.
Tôi cũng mong rằng những người mà lầm lỡ như tôi thì mình cũng sẽ khi trở về địa phương.
Thì cũng mong muốn là mọi người cũng hãy là không kỳ thị. Những là tổ chức của xã hội thì luôn quan tâm động viên tới những người mà lầm lỗi như chúng tôi.
Để chúng tôi có một để xóa đi được những mặc cảm và để hòa nhập sớm với cộng đồng.
Quản lý giáo dục giúp đỡ người lầm lỗi ở địa bàn dân cư là trách nhiệm trong công tác quản lý xã hội.
Cần có sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị và sự chung tay góp sức của toàn xã hội bằng những việc làm cụ thể giúp đẩy lùi tội phạm.
Vi phạm pháp luật, góp phần tích cực vào ổn định tình hình.
An ninh chính trị trật tự trên địa bàn.